Đoạn cuối, sốc nhiễm trùng, suy đa tạng và COVID-19. Còn tại Đắk Lắk, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đắk Lắk vào sáng ngày hôm nay cho biết, đơn vị đã thực hiện kiểm tra nhanh SARS-CoV-2 đối với 89 trường hợp có liên quan đến hai bệnh nhân là bệnh nhân 601 và 602 đang cách ly tại trung tâm cách ly tập trung của tỉnh ở Trung đoàn Cảnh.

Trong chiều qua, chiều ngày 3 tháng 8, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật kiểm tra test nhanh đối với các trường hợp có liên quan đến 2 ca bệnh mới được đưa vào trung tâm cách ly tập trung trong ngày. Và hiện nay trung tâm đang
Y tế thành phố và các ngành chức năng tiếp tục truy dấu F1, F2 liên quan đến hai ca bệnh này. Thưa quý vị và các bạn, lúc này công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại điểm nóng là thành phố Đà Nẵng đang bước vào giai đoạn mới với nhiều biện pháp được triển khai mạnh mẽ hơn.
Mục tiêu cao nhất hướng đến đó là ngăn chặn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Chính vì thế, ngay sau khi phát hiện ca nghi nhiễm, lực lượng y tế cơ sở được huy động xuống khu dân cư tiến hành lấy mẫu và test nhanh các bệnh nhân COVID-19 trong cộng đồng.
Giờ ngày 3 tháng 8, tại khu dân cư tổ 49 phường An Hải Đông, quận Sơn Trà.
Ngay sau khi phát hiện một trường hợp nghi nhiễm Covid-19, hai tổ phản ứng nhanh của lực lượng y tế cơ sở đã có mặt tiến hành lập danh sách, đi từng ngõ, gõ từng nhà, kêu gọi tất cả người dân.
Từ người lớn đến.
Trẻ nhỏ tham gia lấy mẫu xét nghiệm tác nhân Covid-19. Trong chiều nay là chúng ta tổ chức cái công tác là lên danh sách, lập tất cả các đối tượng trong tổ để mà ra xét nghiệm sàng lọc cái công tác phòng chống dịch được. Thứ nhất, thứ hai nữa là chúng ta tổ chức sàng lọc lại cái F2, chủ yếu là cái F2, chú trọng vào cái F2 để mà sàng lọc cái xét nghiệm cho kỹ những cái.
Sau khi thực hiện xong việc lấy mẫu, toàn bộ người dân sống trong khu vực dân cư này đều được cách ly và tự giác chấp hành nghiêm các yêu cầu, biện pháp phòng chống dịch.
Ở yên một chỗ và chỉ ra ngoài khi thật sự cần thiết.
Trong thời gian chờ triển khai lấy mẫu test nhanh tác nhân Covid-19 cho tất cả người dân ở 7 quận huyện.
Thì biện pháp này sẽ tăng tính hiệu quả, chặn đứng nguy cơ lây lan dịch bệnh.
Bắt đầu từ ngày mai, ngày

Thành phố Hồ Chí Minh sẽ xử phạt hành chính người dân không đeo khẩu trang nơi công cộng.
Và đây là một trong số các biện pháp được áp dụng để thực hiện triệt để việc phòng chống sự lây lan dịch bệnh COVID-19.
Đánh giá nguy cơ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gia tăng các ca mắc mới trong những ngày tới.
Lãnh đạo thành phố Hồ Chí Minh nhấn mạnh biện pháp quan trọng nhất hiện nay vẫn là người dân phải đeo khẩu trang khi ra nơi công cộng.